Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Cà Mau có trên 2.200 hecta tôm nuôi bị nhiễm bệnh.
Trong đó chủ yếu là tôm quảng canh, quảng canh cải tiến.
Mức độ thiệt hại là khoảng 15 đến 25% năng suất tôm nuôi. Trong số.
Hai 200 hectare tôm nuôi bị nhiễm bệnh, có 2.125 hectare tôm quảng canh, quảng canh cải tiến.
Mức độ thiệt hại khoảng 15 25% năng suất tôm nuôi.
Nguyên nhân chủ yếu là do mùa khô nhưng lại xuất hiện mưa trái mùa.
Cộng thêm độ mặn ngày càng tăng làm ảnh hưởng đến môi trường nuôi.
Các huyện bị ảnh hưởng nhiều nhất là Đầm Dơi, Cái Nước và Phú Tân.
Để chủ động phòng ngừa dịch bệnh trên tôm, Trung tâm Khuyến nông Khuyến ngư tỉnh Cà Mau khuyến cáo.
Người nuôi thường xuyên theo dõi tình hình thời tiết, kịp thời triển khai các biện pháp phòng.
Chống và xử lý tôm nuôi bị nhiễm bệnh do môi trường thay đổi đột ngột.